Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng đã thông báo về hoạt động đối ngoại của Việt Nam trong thời gian tới.
Và trả lời các câu hỏi của phóng viên Việt Nam cũng như quốc tế về các vấn đề báo chí quan tâm.
Liên quan tới cuộc khủng hoảng ngoại giao ở vùng Vịnh, các phóng viên đề nghị cho biết chính sách bảo vệ người Việt Nam tại Qatar.
Phát ngôn viên Bộ Ngoại giao Việt Nam Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Theo thông tin mới nhất mà hôm nay chúng tôi vừa mới trao đổi với Đại sứ quán Qatar, Đại sứ quán Việt Nam tại Qatar.
Thì tình hình công dân Việt Nam hiện nay thì vẫn ổn định và không có những xáo trộn lớn.
Đại sứ quán Việt Nam tại Qatar thì tiếp tục giữ liên hệ chặt chẽ với các công ty phái cử lao động.
Các cái ban liên lạc người lao động tại Qatar để thường xuyên cập nhật thông tin cho người lao động về tình hình tại Qatar đến cộng đồng người Việt Nam tại Qatar.
Động viên công dân Việt Nam.
Ổn định tinh thần, làm việc và sinh sống bình thường, giữ liên lạc chặt chẽ với đại sứ quán để có thể được hỗ trợ kịp thời nếu cần thiết.
Các phóng viên cũng đề nghị Bộ Ngoại giao cho biết thông tin chính thức về vụ cháy tại Anh có người Việt Nam thiệt mạng hay không.
Trước khi đến cuộc họp báo ngày hôm nay thì tôi đã kịp thời trao đổi với Đại sứ quán Việt Nam tại Anh.
Và được biết cho đến nay thì chưa có một thông tin nào liên quan đến việc người Việt Nam là nạn nhân trong vụ hỏa hoạn ở Anh.
Đây là một cái sự việc đáng tiếc và rất đau lòng.
Chúng tôi xin gửi lời chia buồn sâu sắc nhất đến chính phủ, nhân dân Anh và gia đình những người bị nạn.